Hôm nay Chính phủ đã chính thức ban hành nghị định về việc giảm lệ phí trước bạ đối với ô tô lắp ráp.
Theo đó quy định mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Việc nghị định có hiệu lực được kỳ vọng sẽ giúp hồi sinh thị trường ô tô.